Ngày 30 tháng 9 tại thành phố Đà Lạt, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lâm Đồng đã tổ chức hội nghị công bố trao quyết định chuẩn y chức vụ Phó Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Nhiệm kỳ 2015-2020 cho đồng chí Trần Văn Hiệp, Ủy viên Ban Thường vụ, Trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy.
Thưa ủy quyền của Ban Bí thư Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Tiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng.
Trao quyết định của Ban Bí thư Trung ương về việc chuẩn y đồng chí Trần Văn Hiệp giữ chức vụ Phó Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng.
nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Xuân Tiến, Bí thư Tỉnh ủy Lâm Đồng chúc mừng đồng chí Trần Văn Hiệp, mong muốn trên cương vị mới.
Tân Phó Bí thư Tỉnh ủy cùng với tập thể Ban Thường vụ, Ban Chấp hành tỉnh tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết.
Cùng tập thể thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao, xứng đáng với niềm tin tưởng và sự ủng hộ của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Lâm Đồng.